Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác của Chính phủ đã dự lễ khai giảng năm học mới tại trường phổ thông dân tộc nội trú huyện Tu Mơ Rông, tỉnh Kon Tum. Năm học 2018-2019.
năm học hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín toàn huyện có bảy sáu trăm linh năm học sinh các bậc học
Bước vào khai giảng năm học mới, huyện Tu Mơ Rông gặp nhiều khó khăn do mưa lũ nhiều ngày qua trên địa bàn đã làm sạt lở đất.
Khiến nhiều khu dân cư phải di rời, nhiều cơ sở trường học bị sập tường, tốc mái.
Hiện vẫn còn gần 200 học sinh các bậc học mầm non, tiểu học và trung học cơ sở chưa thể bước vào năm học mới.
Do cơ sở trường lớp đang phải trưng tập để người dân vùng sạt lở do mưa lũ mượn để ở tạm.
Phát biểu tại lễ khai giảng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chia sẻ với giáo viên và học sinh huyện Tu Mơ Rông nói riêng.
Và học sinh vùng lũ cả nước nói chung về những khó khăn trước thềm năm học mới.
Đặc biệt, Thủ tướng đánh giá cao tinh thần khắc phục hậu quả của trận lũ vừa qua để chuẩn bị cho năm học mới.
Thủ tướng nhấn mạnh, ngành giáo dục và đào tạo cần tiếp tục triển khai thực hiện đổi mới toàn diện, căn bản.
Thủ tướng gửi lời chúc tới các em học sinh thân yêu, các thầy cô giáo năm học mới đạt kết quả tốt đẹp.
Mong muốn tiếp tục chất lượng giáo dục phổ thông dân tộc nội trú huyện Tu Mơ Rông ngày càng đi lên.
Nhân dịp này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tặng 500 bộ sách giáo khoa cho học sinh cấp tiểu học.
Và trung học cơ sở huyện Tu Mơ Rông, tặng quà cho các học sinh nghèo vượt khó.